Theo như kế hoạch tuyển sinh vào các lớp đầu cấp vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập sẽ được diễn ra vào 2 ngày, ngày 16 và ngày 17 tháng 7 tới đây.
Tất cả học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở trong độ tuổi quy định đều được tham gia thi tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Học sinh được đăng ký ba nguyện vọng ưu tiên để xét tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.
Trừ các trường chuyên và trường phổ thông năng khiếu, không được thay đổi nguyện vọng sau khi trúng tuyển.
Kỳ thi sẽ diễn ra trong 2 ngày 16 và 17 tháng 7.
Tất cả thí sinh dự thi ba môn ngữ văn và toán 120 phút, ngoại ngữ 60 phút.
Hai môn toán và ngữ văn nhân hệ số 2 và môn ngoại ngữ nhân hệ số 1.